Phát hiện thêm 11 thi thể trong vụ lật thuyền ngoài khơi bờ biển phía tây Malaysia xảy ra vào hôm ngày 3 tháng 9.
Nâng tổng số người thiệt mạng được tìm thấy lên 61 người.
Ngày phát sóng chương trình truyền hình đầu tiên của Đài Truyền hình Việt Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam Trần Bình Minh nêu rõ.
Đúng vào ngày này 45 năm về trước, ngày 7 tháng 9 năm 1970.
Vô tuyến truyền hình Việt Nam đã phát sóng thử nghiệm thành công.
Đánh dấu mốc son về sự ra đời của một loại hình báo chí cách mạng mới ở Việt Nam.
Đến nay, hệ thống các kênh truyền hình quảng bá của truyền hình Việt Nam.
Từ VTV1 đến VTV6 ngày càng thể hiện rõ bản sắc theo tiêu chí kênh.
Chất lượng nội dung và hình thức được thể hiện xác lập ở một trình độ chuyên nghiệp mới.
Diện phủ sóng cũng như thời lượng phát sóng tăng nhanh và rộng khắp.
Khẳng định vị thế, uy tín của thương hiệu VTV không chỉ ở trong nước.
Mà còn ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng đã tới thăm các cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Đang làm việc tại Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam.
Và nghe giới thiệu về những công nghệ truyền hình hiện đại.
Đang được ứng dụng tại các trường quay của Đài Truyền hình Việt Nam.
Ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Đài Truyền hình Việt Nam.
Trong không ngừng ứng dụng các công nghệ mới vào sản xuất.
Nâng chất lượng các chương trình truyền hình.
Để trở thành một cơ quan báo chí hàng đầu tuyên truyền chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Đáp ứng ngày một tốt hơn nhu cầu thông tin ngày một đa dạng của công chúng.
Thủ tướng đề nghị các cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Tiếp tục nỗ lực phát huy truyền thống 45 năm xây dựng và trưởng thành.
Tiếp tục khẳng định vị thế là đài truyền hình quốc gia.
Trong quá trình tuyên truyền đưa đường lối chủ trương của Đảng và Nhà nước vào trong cuộc sống.
Cũng trong chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Bộ Ngoại giao tổ chức lễ trao tặng kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam cho các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Và ký quy chế phối hợp giữa hai bộ.
Về tăng cường đảm bảo an ninh an toàn thông tin của Bộ Ngoại giao.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã trao tặng kỷ niệm trương vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam.
Cho Bộ trưởng Trần Đại Quang và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Việc ký kết quy chế phối hợp sẽ tạo cơ sở pháp lý quan trọng.
Để Bộ Ngoại giao và Bộ Công an phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Trong việc đảm bảo an ninh, an toàn thông tin của Bộ Ngoại giao.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Đưa đất nước phát triển bền vững và hội nhập sâu rộng trên trường quốc tế.
Để quy chế phối hợp thực hiện có hiệu quả.
Lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các cam kết trong quy chế phối hợp.
Định kỳ trao đổi với các đơn vị chức năng của Bộ Ngoại giao.
Để tổ chức đánh giá tình hình, kết quả thực hiện quy chế.
Cùng nhau tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Đề xuất phương hướng nhiệm vụ thực hiện.
Để công tác phối hợp giữa hai bộ ngày càng chặt chẽ.
Đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chân thành cảm ơn, đánh giá cao việc Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Tiến hành ký quy chế phối hợp.
Chúc mừng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Được trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam.
Khẳng định Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Đã phối hợp chặt chẽ để thực hiện tốt yêu cầu, nhiệm vụ công tác được giao.
Mong muốn trong thời gian tới, các đơn vị chức năng của hai bộ.
Sẽ tiếp tục xây dựng các kế hoạch cụ thể.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả quy chế phối hợp.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó.
góp phần quan trọng cho sự nghiệp ngoại giao của đất nước.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Đội cảnh sát phòng chống ma túy công an huyện Mường Ảng.
Phối hợp với đồn công an Búng Lao, tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án hc một.
Bắt một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Vào khoảng 11 giờ ngày năm tháng 9.
Khi tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ.
Tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Phát hiện xe máy biển kiểm soát 27 h 2.
Do Hạng Tòng Của sinh năm 1962.
Trú tại bản Pu Nhi A, xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông.
Điều khiển về hướng trung tâm huyện Mường Ảng.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Để kiểm tra hành chính đối với người và phương tiện.
Xong đối tượng đã bất ngờ tăng ga.
lao thẳng vào tổ công tác nhằm tẩu thoát.
Các trinh sát đã truy đuổi và nhanh chóng khống chế đối tượng.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Khe dưới bên phải cốp xe có hai bánh heroin nhỏ.
Có tổng trọng lượng là 355 gram.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào.
với giá là 70 triệu đồng.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 6 tháng 9, công an huyện Lệ Thủy.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Đấu tranh bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trọng Cảnh.
Sinh năm 1981.
Trú ở thôn Quy Hậu, xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang mua bán ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.
Ngay tại nhà riêng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai gói ni lông màu trắng.
Bên trong có 34 gói nhỏ chứa chất bột màu trắng.
Kiếm, một dao găm, một bộ đồ sử dụng ma túy đá.
Và hơn 170 triệu đồng.
Trước đó khi biết có người vào nhà mình.
Giới thiệu là công an đang thi hành nhiệm vụ.
Lúc đó đối tượng Nguyễn Trọng Cảnh.
Cùng hai đối tượng khác đang ở trong phòng.
Cảnh đã đạp cửa và sử dụng kiếm tự tạo.
Lao vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ chém nhiều nhát.
Nhờ có phương án chuẩn bị từ trước.
Lực lượng phòng chống ma túy đã nhanh chóng khống chế.
Và bắt gọn đối tượng cùng hung khí.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ việc.
Thực hiện kế hoạch 79 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đấu tranh triệt phá các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Hoạt động tại các địa bàn công cộng.
Phòng Cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an các quận huyện.
Phát hiện bắt giữ hai ổ nhóm chuyên lợi dụng chỗ đông người để trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng Hoàng Văn Thảo, 69 tuổi.
Trú tại phường Thạch Bàn, Long Biên, Hà Nội.
Và đối tượng Phạm Văn Phú, 57 tuổi.
Trú tại phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định.
Cả hai đều nằm trong ổ nhóm bốn đối tượng chuyên trộm cắp tài sản.
Vừa bị công an phát hiện bắt giữ.
Khi đang trà trộn vào khu vực đông người để trộm cắp điện thoại di động.
Tại khu sinh thái Thiên đường Bảo Sơn thuộc huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Cùng thủ đoạn lợi dụng chỗ đông người để trộm cắp tài sản.
Trong đợt cao điểm này, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã bắt giữ đối tượng Vũ Mạnh Thắng, 54 tuổi.
Trú tại phường Gia Viên, thành phố Hải Phòng.
Và Nguyễn Văn Toản, 52 tuổi.
Trú tại xã Tân Xuân, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp tài sản nơi công cộng hoạt động phức tạp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội khuyến cáo.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản cá nhân.
Đồng thời khi phát hiện dấu hiệu phạm tội.
Cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp và bắt giữ.
Thưa quý vị, sau nhiều năm nghiên cứu.
Giá trị y học, giá trị kinh tế của cây sâm Ngọc Linh.
Ở huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã được khẳng định.
Song cũng chính vì giá trị kinh tế quá lớn.
Mà cây sâm mang lại đã gợi lòng tham cho những kẻ xấu.
Chuyện ăn trộm sâm hay câu chuyện mất hàng trăm triệu đồng.
Từ cây sâm qua một đêm đã trở thành câu chuyện nóng.
Ở huyện miền núi cao này.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Công an huyện Nam Trà My vừa bắt được 3 đối tượng trộm sâm.
Gồm Hồ Văn Đó sinh năm 1996.
Hồ Văn Phê sinh năm 1994.
Hồ A Tam sinh năm 1998.
Cùng chú tại xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện trót lọt 3 vụ trộm sâm.
Với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Được biết, trong thời gian qua.
Nạn trộm cắp sâm tại huyện Nam Trà My.
Đang xảy ra liên tục.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa bàn. Hơn 200, 300, 400 triệu gì đó, ba nhà mất mà. Nhiều nhất là của.
Với điều kiện giao thông đi lại khó khăn.
Vườn sâm thường nằm trong rừng sâu.
Xa làng đồng bào Xê Đăng.
Thêm vào đó, cây sâm rất dễ nhổ.
Củ sâm rễ đấy.
Nên kẻ gian thường rất manh động.
Khi trộm hàng chục kg sâm chỉ trong một đêm.
Trước thực tế đó, bên cạnh sự vào cuộc.
Của xã Trà Đinh và đồng bào Xê Đăng.
Ở thôn 2, thôn 3.
Đã thành lập được các tổ tự quản.
Phân công thành viên trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt sâm.
Vót trông, đặt bẫy.
Để bảo vệ tài sản của mình.
Đã tập trung lực lượng.
Tiến hành điều tra.
Và chuyển viện kiểm sát.
Huyện truy tố 3 vụ.
8 đối tượng.
Sắp đến thì cũng đang có kế hoạch tham mưu.
Cho Tòa án nhân dân huyện.
Xét xử lưu động.
Để giáo dục tuyên truyền.
Đối với bà con.
Nạn trộm sâm trên đỉnh Ngọc Linh thời gian qua.
Ảnh hưởng lớn đến việc phát triển kinh tế.
Ở huyện miền núi Nam Trà My.
Gây lo lắng, bức xúc trong đồng bào.
Để ngăn chặn.
Tình trạng này.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì hơn ai hết.
Người dân phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cộng đồng cũng nên có trách nhiệm.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Không để kẻ xấu lợi dụng chính đồng bào.
Để trộm cắp sâm của đồng bào.
Tại An Giang vào khoảng 15 h 30 phút chiều qua.
Ngày bảy tháng 9.
Một cơn mưa lớn kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Đã làm tốc mái ba căn nhà.
Tại ấp Tây Hưng, xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên.
Rất may không có thiệt hại về người.
Cơn mưa kèm theo rông lốc.
Đã làm tốc mái hai căn nhà và một kho chứa lúa.
Của người dân.
Rông lốc còn khiến cả khu vực mất điện.
Do các mái tôn bị gió cuốn đè lên đường dây điện cao thế.
Đi qua khu vực này.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Các ban ngành đoàn thể xã cùng lực lượng công an, quân sự.
Và bộ đội biên phòng đóng quân trên địa bàn.
Đã có mặt kịp thời giúp nhân dân chằng chống.
Và dọn dẹp nhà cửa.
Để nhân dân có chỗ ở ổn định.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 10 triệu đồng.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tại thành phố Hội An vào ngày hôm qua.
Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Trường Đại học Tohoku Nhật Bản.
Trường Đại học Thủy Lợi.
Trường Cao đẳng Công nghệ Kinh tế và Thủy lợi miền Trung.
Tổ chức hội thảo quốc tế Việt Nam Nhật Bản.
Về cửa sông, bờ biển và kỹ thuật sông.
Hội thảo thu hút sự tham dự của gần 200 chuyên gia.
Các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Theo phân tích của đa số các chuyên gia.
Nguyên nhân tiềm năng gây nên sói lở bờ biển.
Là do sự suy giảm bùn cát từ thượng lưu.
Thông qua việc mô phỏng quá trình hình thành cửa sông.
Bằng việc giả định nguồn bùn cát từ thượng lưu.
Và quá trình xói lở bờ biển bằng mô hình.
Đã cho thấy rõ rệt nguyên nhân và thực trạng xói lở.
Ở khu vực bờ biển Cửa Đại.
Tình trạng khai thác cát quá mức.
Nạn tàn phá rừng đầu nguồn.
Chính là nguyên nhân dẫn đến tình trạng sạt lở.
Của sông ven biển ngày càng nghiêm trọng.
Các nhà khoa học, các chuyên gia trong nước và nước ngoài.
Đã đưa ra nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn tình trạng sạt lở ven sông, sạt lở bờ biển.
Cảnh báo tình trạng khai thác cát quá mức.
Không kiểm soát được nạn khai thác cát.
Trái phép rừng đầu nguồn.
Đắp đập thủy điện phía thượng nguồn.
Thưa quý vị, hơn 8 tháng.
Kể từ ngày triều cường xuất hiện.
Phá hủy khu dân cư phía bắc cửa Đàn Nông.
Thuộc địa phận thôn Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam.
Huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cuộc sống của những người dân bị ảnh hưởng.
Do triều cường vẫn chưa thể ổn định.
Trong khi đó, mùa mưa bão sắp tới đang đến gần.
Và nỗi lo triều cường lại ám ảnh người dân nơi đây.
Kể từ khi đợt triều cường lớn xảy ra tháng 12 năm 2000.
Phá hủy hoàn toàn căn nhà kiên cố của gia đình.
Vợ chồng ông Lê Kế ở xóm Lăng.
Phải tá túc tạm trong căn phòng tầng trệt.
Của trạm kiểm soát biên phòng Đà Nông.
Thuộc đồn biên phòng.
Phòng cưu mang giúp đỡ.
mọi sinh hoạt của hai vợ chồng già
phải nhờ anh em biên phòng cưu mang giúp đỡ
Sau khi nhà sập hoàn toàn.
Cách đây vài tháng.
Ủy ban Nhân dân xã Hòa Hiệp Nam.
Đã cấp đất tại khu tái định cư Phú Lạc.
Để ông Kế ổn định chỗ ở.
Tuy nhiên, vị trí đất xã Định Cấp.
Cho ông không đảm bảo để xây cất nhà ở.
Nên ông không nhận.
Và cũng chính vì vậy.
Mà từ khi sập nhà đến nay.
Gia đình ông không nhận được hỗ trợ của nhà nước.
Khi nhà sập hoàn toàn do thiên tai.
Mùa mưa bão sắp đến.
Trong khi nhà cũ không còn.
Nhà mới chưa có.
Gia đình ông Kế không biết định liệu thế nào.
Ngoài việc tiếp tục bám víu.
Vào trạm kiểm soát biên phòng. Đến sập nhà là.
đầu tháng mười hai năm hai nghìn mười bốn
Tháng 12 năm 2014, triều cường dâng cao với những đợt sóng lớn.
Đánh ập vào khu vực xóm Lăng.
Nằm ở phía bắc cửa Đà Nông.
Làm xói lở đất.
Xâm thực sâu.
Với chiều dài hơn 100 mét.
Uy hiếp cuộc sống của 23 hộ dân nơi đây.
Huyện Đông Hòa đã triển khai.
Các phương án khắc phục tạm thời.
Để ổn định cuộc sống người dân.
Tuy nhiên, theo bà con.
Cần phải có biện pháp ổn định cuộc sống lâu dài.
Để người dân an tâm.
Qua mỗi mùa mưa bão.
Sóng lên là nước lớn.
Xe cộ đi làm thì phải đi xe.
Xe cộ dắt đi gỡ.
Cứ nửa đêm sáng đi làm.
Dân rồi sáng rồi đi làm.
Cứ nửa đêm mà chạy miết tới sáng.
Cứ dọn dẹp nhà cửa miết.
Đâu có làm được thứ gì đâu.
Nhưng mà ở đây em yêu cầu là làm kỳ đàng hoàng.
Ở đây cho người dân ở đây không có bằng cấp.
Không có nghề nghiệp người ta chỉ sống về biển.
Em trông cho làm sao bờ kia.
Dân ổn cho dân ở đây làm ăn có hơn.
Hiện tại, huyện Đông Hòa.
Đang cho xây dựng tuyến kè tạm.
Bằng hệ thống ống bi bê tông để chắn sóng.
Công trình vẫn đang xây dựng dở dang.
Nhưng theo kinh nghiệm của người dân.
Với mức độ xâm thực của triều cường.
Ở phía bắc cửa Đà Nông như hiện nay.
Nhất là kể từ sau khi có chủ trương.
Cho hút cát để làm thông thoáng cửa sông.
Khi biển động.
Sóng rất lớn xuất hiện.
Và xâm thực mạnh, rất khó chống đỡ.
Một giải pháp lâu dài để ổn định.
Cuộc sống nhân dân là điều.
Chính quyền địa phương phải tính đến.
Và triển khai sớm nhằm hạn chế thấp nhất.
Thiệt hại khi mà mùa mưa bão.
Đang đến gần.
sau lễ khai giảng năm mọc hai nghìn bảy mươi năm hai nghìn mười sáu
Và ngày hôm qua là.
Thời điểm các nhà trường chuẩn bị triển khai.
Các khoản thu đầu năm.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ban hành văn bản.
Gửi các quận, huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc.
Hướng dẫn thực hiện thu chi học phí.
Và các khoản thu khác trong nhà trường.
Trong đó mức thu học phí của các trường học.
Trên thành phố vẫn giữ nguyên như năm học trước.
Danh mục các khoản thu khác trong nhà trường.
Có 10 khoản gồm thu chi.
Phục vụ việc học bán trú.
Thu Chi học 2 buổi một ngày.
Trong các trường tiểu học, trung học cơ sở.
Thu chi học phẩm.
Trong các trường mầm non.
Thu chi nước uống tinh khiết.
Thu bảo hiểm y tế theo luật bảo hiểm y tế.
Thu chi dạy thêm trong các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Thu chi viện trợ.